Để tạo cơ hội việc làm cho những học viên điều trị cai nghiện ma túy khi tái hòa nhập cộng đồng.
Cơ sở điều trị cai nghiện ma túy tỉnh Hải Dương phối hợp với các đơn vị tổ chức đào tạo nghề.
Với mong muốn mở thêm những cơ hội mới trên con đường trở về hòa nhập cộng đồng của các học viên.
Cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Hải Dương hiện có hơn 400 học viên.
Từ đầu năm đến nay, cơ sở đã phối hợp với các trường cao đẳng, trung cấp dạy nghề trên địa bàn tỉnh.
Mở được 5 lớp dạy nghề, mỗi lớp 50 học viên.
Học viên sau khi hoàn thành khóa đào tạo được cấp chứng chỉ nghề.
Nhiều học viên sau đợt cai nghiện đã tìm được việc làm phù hợp.
Chúng tôi rất mong mỏi sau này thì ra khỏi cơ sở thì chúng tôi sẽ có một cái nghề nào đó để giúp ổn định cuộc sống. Cơ sở đều làm phiếu khảo sát ngành nghề học viên muốn học và được đăng ký theo đúng sở trường.
Các khóa học đều được đào tạo bởi các giáo viên có kinh nghiệm.
Sau những khó khăn.
Định hướng nghề nghiệp giúp học viên nuôi dưỡng những ước mơ còn dang dở.
Quyết tâm từ bỏ ma túy, trở thành người có ích cho xã hội. Thì trong thời gian tới thì chúng tôi cũng mong rằng là được sự quan tâm của các ngành đoàn thể để các em có sự giúp đỡ về môi trường, được học thêm nhiều nghề và sau đấy thì các em được các doanh nghiệp quan tâm để sau khi học xong thì các em được tiếp nhận và từ đó thì các em có những cái niềm.
Thực hiện tốt việc cai nghiện, đồng thời tạo việc làm cho người sau cai nghiện là giải pháp hiệu quả giúp người nghiện tái hòa nhập cộng đồng.
Từ đó giảm tỷ lệ tái nghiện, góp phần giữ gìn an ninh, an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh.